Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung, chiều ngày 16 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới kiểm tra tình hình ổn định đời sống nhân dân.
Tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, sau 2 năm xảy ra sự cố môi trường biển tại một số tỉnh miền Trung.
Đây là địa phương ven biển nơi người dân sinh sống chủ yếu bằng nghề khai thác và nuôi trồng thủy sản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nỗ lực của chính quyền địa phương và người dân trong khắc phục sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Thủ tướng vui mừng khi nghe người dân báo cáo công tác chi trả bồi thường thiệt hại được triển khai kịp thời, đúng đối tượng.
Các mô hình chuyển đổi sinh kế cho người dân ven biển về khai thác, nuôi trồng thủy sản, trồng trọt, chăn nuôi đã giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Nhờ vậy đến nay, đời sống của người dân vùng biển đã ổn định trở lại.
Đến thăm và nói chuyện với ban quản lý bãi tắm Cửa Việt, Thủ tướng đề nghị ban quản lý bãi tắm Cửa Việt và các hộ kinh doanh có giải pháp bảo vệ môi trường.
Mở rộng, nâng tầm chất lượng các dịch vụ phục vụ du lịch biển để giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội, cũng như bảo vệ an ninh, chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quà tặng tổ tự quản tàu thuyền bến bãi khu phố 5, thị trấn Cửa Việt và ban quản lý bãi tắm Cửa Việt, huyện Gio Linh.